Mầm mống phát sinh bệnh tiểu đường từ 7 thói quen tưởng chừng vô hại hàng ngày.
Bệnh tiểu đường hay còn gọi là bệnh đái tháo đường típ 2 là một dạng bệnh rối loạn chuyển hóa không đồng nhất.
Với đặc điểm là tăng gluco huyết. Tình trạng tăng gluco mạn tính nếu kéo dài sẽ dẫn đến rối loạn chuyển hóa lipid.
Carbon hydrate, protein làm tổn thương nhiều cơ quan khác, nhất là mạch máu, thần kinh, mắt, tim và thận.
Tuy nhiên, theo Hội Nội tiết Đái tháo đường Việt Nam, có khoảng 50% người mắc bệnh nhưng không được chẩn đoán.
Chưa tới 30% người được chẩn đoán điều trị tốt, 10% bệnh nhân cuối cùng tử vong vì bệnh thận.
Và những người tổn thương thận giai đoạn cuối, nhiều nhất là do đái tháo đường.
Vì vậy, việc phát hiện sớm là vô cùng quan trọng.
Dưới đây là những biểu hiện của bệnh tiểu đường tuýp 2.
1. Tiểu nhiều.
Để thoát khỏi tình trạng dư thừa đường, cơ thể thường cố gắng thải đường ra ngoài thông qua nước tiểu.
Chính vì vậy mà bệnh nhân tiểu đường thường đi tiểu rất nhiều lần.
Hiện tượng này cùng lúc sẽ làm cơ thể rơi vào tình trạng thiếu nước.
Khát nước thường xuyên.
Ở người bệnh tiểu đường tuýp 2, khi lượng đường trong nước tiểu tăng, một lượng nước tiểu lớn được hình thành.
Lúc này, cơ thể sẽ cố gắng chống lại bằng cách gửi tín hiệu lên não để tạo cảm giác khát nước.
Đòi hỏi cơ thể phải được bổ sung thêm nhiều nước.
Nhằm làm loãng đường huyết và đưa lượng đường huyết đang tăng cao trở về ngưỡng bình thường.
Bên cạnh đó, cảm giác khát nước cũng là do cơ thể đang bị thiếu nước vì đi tiểu nhiều lần.
Thèm ăn và ăn nhiều.
Thông thường, để đối phó với tình trạng nồng độ đường huyết cao, cơ thể sẽ tiết ra nhiều insulin hơn.
Trong khi đó, insulin lại có chức năng giúp kích thích cảm giác đói bụng.
Chính vì vậy mà khi nồng độ insulin trong cơ thể cao sẽ khiến người bệnh luôn có cảm giác đói, thèm ăn.
Không kể lượng calo được nạp vào cơ thể là bao nhiêu, bệnh nhân đái tháo đường tuýp 2 chỉ có thể tăng rất ít cân.
Thậm chí còn có tác dụng giảm cân. 4.
Biểu hiện mệt mỏi.
Đa số người bệnh tiểu đường tuýp 2 có biểu hiện mệt mỏi.
Vì ở những bệnh nhân tiểu đường tuýp 2 không còn khả năng sử dụng gluco để tạo năng lượng hoặc bị suy giảm.
Do đó, để có thể tạo ra năng lượng, cơ thể phải chuyển sang dùng một phần hay hoàn toàn lượng mỡ trong cơ thể.
Người bệnh tiểu đường sẽ thường xuyên cảm thấy mệt mỏi bởi quá trình trên đòi hỏi cơ thể phải sử dụng nhiều năng lượng hơn.
Sụt cân không rõ nguyên nhân.
Người bệnh tiểu đường tuýp 2 sẽ có biểu hiện sụt cân cả khi ăn đủ hay ăn nhiều.
Lý giải cho điều này là bởi lượng calo trong thức ăn không được cơ thể xử lý và hấp thụ.
Bên cạnh đó, một tác nhân khác cũng góp phần vào tình trạng sụt cân này.
Chính là việc mất nước và mất đường qua nước tiểu. 6.
Xuất hiện vết thương lâu lành và dễ mắc tình trạng nhiễm trùng.
Người bệnh tiểu đường tuýp 2 nếu có vết thương xây xát hoặc ngã sẽ rất lâu lành.
Lý do là hoạt động bình thường của bạch cầu có thể bị ảnh hưởng bởi nồng độ đường huyết cao.
Bạch cầu là một thành phần quan trọng của hệ miễn dịch.
Với vai trò giúp cơ thể chống lại sự xâm nhập của vi trùng, virus và dọn dẹp những tế bào và mô chết.
Khi đó, cơ thể sẽ dễ bị nhiễm trùng hơn và thời gian lành vết thương cũng kéo dài hơn.
Ngoài ra, bệnh tiểu đường tuýp 2 có thể gây ức chế hệ miễn dịch khiến cho cơ thể dễ mắc các bệnh lý nhiễm trùng như.
Nhiễm trùng da, nhiễm trùng nấm sinh dục, nhiễm trùng đường niệu.
Đây cũng chính là dấu hiệu cảnh báo cho việc lượng đường huyết đang không được kiểm soát tốt.
Trạng thái tâm lý thay đổi, có biểu hiện mắt mờ.
Một số biểu hiện có thể gặp ở bệnh nhân đái tháo đường tuýp 2 như.
Mất tập trung, cáu gắt vô cớ, căng thẳng lo âu, lẫn lộn, ngủ mê.
Đôi khi người bệnh tiểu đường tuýp 2 có thể có biểu hiện mắt mờ nếu lượng đường trong máu tăng lên quá cao.
Tuy nhiên, đây không phải là triệu chứng đặc hiệu của bệnh tiểu đường.
Trước đây, khi nhắc đến bệnh tiểu đường, đặc biệt là bệnh tiểu đường tuýp 2.
Ai cũng nghĩ ngay đến những người thừa cân, béo phì hoặc có tiền sử gia đình mắc bệnh tiểu đường.
Nhưng thực tế, nguyên nhân chính là do chế độ ăn uống, lối sống và thói quen không lành mạnh.
Dưới đây là một số thói quen có nguy cơ phát sinh bệnh tiểu đường.
Bỏ bữa ăn sáng.
Thói quen bỏ bữa sáng sẽ tăng nguy cơ phát triển bệnh tiểu đường.
Khi chúng ta không ăn bữa sáng sẽ làm gián đoạn các chức năng của insulin trong cơ thể.
Điều này có thể khiến lượng đường trong máu thất thường.
Và cũng có thể gây ra sự suy giảm chức năng của tế bào beta tuyến tụy.
Là tuyến nội tiết quan trọng giúp biến gluco thành năng lượng.
Một nghiên cứu trên tạp chí Diabetes Care đã chỉ ra rằng.
Những người mắc bệnh tiểu đường, những người thích ăn bữa sáng và ăn ít bữa tối.
Đã giảm lượng đường trong máu của họ xuống 20% so với những người ăn sáng nhẹ và ăn tối nhiều.
Uống ít nước.
Nước rất quan trọng đối với các chức năng của gan và thận để thải các chất độc ra ngoài.
Nếu cơ thể của bạn không được cung cấp đủ nước, sẽ không thể hoạt động bình thường.
Kết quả là lượng đường trong máu của bạn có thể tăng lên.
Uống ít nhất 2 lít nước mỗi ngày có rất nhiều lợi ích.
Một trong số đó là bạn đã giảm nguy cơ lượng đường trong máu cao.
Nếu uống ít nhất 8 cốc nước mỗi ngày sẽ giảm được 21% nguy cơ tăng đường huyết.
Lười ăn trái cây, rau.
Trái cây và rau là thành phần chính đối với bất kỳ chế độ ăn kiêng nào.
Đặc biệt nếu bạn muốn giữ cân nặng lý tưởng.
Trái cây và rau sẽ cung cấp chất xơ giúp dạ dày luôn cảm thấy no và giúp giảm lượng đường trong máu.
Vì vậy, chúng ta nên ăn nhiều loại rau xanh nhiều lá.
Như rau bina, cải xoăn và bông cải xanh.
Bạn cũng nên ăn các loại trái cây có màu sẫm.
Vì chúng chứa nhiều chất chống oxy hóa có thể cải thiện tình trạng kháng insulin của cơ thể.
Lười vận động.
Nhiều người cho rằng tập thể dục mỗi ngày một lần là đủ.
Nhưng sự thật là nếu chỉ tập thể dục 20 đến 30 phút vào mỗi buổi sáng.
Và sau đó dành phần lớn thời gian thức để ngồi làm việc.
Điều đó vẫn có hại cho sức khỏe của bạn.
Cố gắng di chuyển và vận động trong ngày.
Nếu không, bạn vẫn có thể có nguy cơ phát triển bệnh tiểu đường.
Hiệp hội Đái tháo đường Hoa Kỳ khuyến nghị.
Nên tập thể dục hàng ngày ít nhất 60 phút để quản lý lượng đường trong máu ổn định.
Tốt nhất, theo cách nào đó, hãy đảm bảo rằng bạn có hoạt động thể chất suốt cả ngày.
Hay thức khuya.
Nếu hay thức khuya cần thay đổi thói quen này.
Vì thức khuya cũng có thể dẫn đến sự phát triển của bệnh tiểu đường.
Thông tin đã được các nhà nghiên cứu cho rằng.
Người thức khuya có xu hướng có những thói quen.
Không lành mạnh như có bữa ăn muộn hoặc đồ ăn nhẹ nửa đêm.
Hút thuốc để giữ cho tỉnh táo và lười tập thể dục.
Tiếp xúc ánh sáng màn hình nhiều gây rối loạn giấc ngủ.
Tất cả những thói quen xấu vừa nêu trên.
Với việc điều chỉnh lượng đường trong máu không phù hợp.
Và làm giảm độ nhạy cảm với insulin.